Nhằm chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, các cuộc gọi rác, tới đây Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội sẽ đăng ký và vận hành sử dụng tên định danh SOTTTT Hà Nội.
Để nhắn tin thông báo chủ thuê bao vi phạm Nghị định 91 đến Sở Thông tin và Truyền thông làm việc.
Ban hành quyết định về quy trình xử lý đối với các số điện thoại nhắn tin rác, thực hiện các cuộc gọi rác.
Và quy trình xử lý đối với các số điện thoại liên hệ trong các biển quảng cáo giao vặt sai quy định trên địa bàn thành phố.
Đồng thời từ ngày 1 tháng 3 năm 2021, thành phố Hà Nội sẽ tiến hành thanh tra và xử lý vi phạm các doanh nghiệp.
Tổ chức cung cấp dịch vụ viễn thông, dịch vụ internet, dịch vụ thư điện tử.
Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cũng đề nghị Cục An toàn Thông tin, Cục Viễn thông, Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các đơn vị trực thuộc sở, ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã và đặc biệt là các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông.
Internet, tham gia phối hợp với những nhiệm vụ triển khai Nghị định 91 của Chính phủ.